Để kịp thời hỗ trợ người chăn nuôi khôi phục và ổn định sản xuất.
Tỉnh Lào Cai chỉ đạo các địa phương trích ngân sách từ nguồn quỹ dự phòng khẩn trương.
Chi trả tiền hỗ trợ dịch tả lợn châu Phi cho người dân bị thiệt hại do dịch.
Huyện Bảo Thắng là địa phương đầu tiên của tỉnh Lào Cai tiến hành trích quỹ dự phòng để hỗ trợ người dân.
Theo đó, huyện đã tiến hành chi trả 744 triệu đồng cho 26 hộ dân ở các xã Phong Niên.
Xuân Quang, thị trấn Lu và thị trấn Phong Hải theo quy định.
Ngoài ra, 6 huyện thành phố khác là Mường Khương, Simacai, Văn Bàn, Bảo Yên, Bát Sát.
Và thành phố Lào Cai đang khẩn trương thống kê khối lượng lợn bị tiêu hủy để nhanh chóng hỗ trợ cho người dân.
Hiện tại tỉnh Lào Cai đã ban hành mức hỗ trợ, cụ thể là lợn thịt các loại hỗ trợ 28.000 đồng một kg.
Lợn nái, lợn đực giống đang khai thác hỗ trợ 42.000 đồng một kg.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y, hiện tại có 9 trên 9 huyện thành phố của tỉnh Lào Cai đã xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Toàn tỉnh đã tiêu hủy 5.086 con lợn với tổng trọng lượng là 214 tấn.